Được câu trả lời như sau. Cái chỗ đây gì? Đúng rồi, của phường Vĩnh Hưng. Dạ. Chứ không phải phường anh, hoàn toàn đường phường Vĩnh Hưng em ạ. Dạ. Nhá. Thì em sang, em giúp anh sang cho anh Đạt cái. Của anh này cái hết cái đường nhựa đấy. Dạ. Với cả một cái phần bên trong này đấy là của anh. Tuy nhiên, khi phóng viên làm việc với đại diện Ủy ban nhân dân phường Vĩnh Hưng thì đây là địa phận giáp ranh với Thanh Trì. Trải qua một thời gian rất là lâu, đến khoảng 10 năm nay thì cái khối lượng rác thải thì nó cũng càng ngày nó càng lớn. Trước mắt là dọn sạch cái phế thải ở cái khu vực này. Rồi sau đó thì khi đã dọn sạch rồi thì chúng tôi phối hợp với Ủy ban nhân dân phường Thanh Trì, chúng tôi sẽ xử lý hai cái tuyến đường mòn. Thì chúng tôi cũng cố gắng là trong nửa đầu tháng 5 chúng tôi sẽ dọn hết cái rác thải và sau đó thì sẽ có biện pháp là chấm dứt cái hoạt động của hai tuyến đường.
Qua làm việc với đại diện Ubnd phường Thanh Trì và Ubnd phường Vĩnh Hưng cho thấy đây là địa bàn giáp danh có những khó khăn chung trong việc quản lý.
Tuy nhiên, việc đùn đẩy trách nhiệm của Ủy ban nhân dân phường Thanh Trì vẫn đặt ra câu hỏi về trách nhiệm quản lý quỹ đất cũng như quản lý địa bàn.
Bên cạnh đó, theo câu trả lời của lãnh đạo UBND phường Vĩnh Hưng.
Trong tháng 5 này, chính quyền sở tại sẽ xử lý rứt điểm tình trạng này.
Hy vọng rằng lời hứa của chính quyền sở tại sẽ có hiệu lực, trả lại môi trường trong lành người dân xung quanh.
Từ ngày 10 đến ngày 25 tháng 5, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các chủ đầu tư, nhà thầu tạm dừng thi công.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong thời gian diễn ra SEA Games 31.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đề nghị lãnh đạo các địa phương yêu cầu.
Các chủ đầu tư, ban quản lý dự án, nhà thầu thi công đẩy nhanh tiến độ, hoàn thiện các hạng mục.
Và thu dọn mặt bằng, tạm dừng thi công đào đường hè trong thời gian trên, bố trí người phối hợp.
Với các lực lượng chức năng hướng dẫn phân luồng bảo đảm an toàn giao thông, tránh gây ùn tắc.
Cũng theo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, các công trình xử lý sự cố và công trình trọng điểm.
Vẫn tiếp tục được thi công trong thời gian này.
Hôm qua, trong khuôn khổ SEA Games 31, môn bóng đá nam vòng loại bảng A diễn ra hai trận đấu.
Đội tuyển Timor Leste gặp đội tuyển Myanmar vào lúc 16 giờ và đội tuyển Việt Nam gặp đội tuyển Philippines vào lúc 19 giờ.
Hàng vạn người hâm mộ từ khắp mọi nơi đã đổ về sân vận động Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Để thỏa mãn niềm đam mê môn thể thao vua và thể hiện tình cảm với đội tuyển U23 Việt Nam.
Công an tỉnh Phú Thọ đã triển khai kế hoạch cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự SEA Games.
Từ rất sớm, hàng vạn người hâm mộ từ khắp mọi nơi đã đổ về thành phố Việt Trì để cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam.
Kèn, trống và rất nhiều loại nhạc cụ khác được người hâm mộ sử dụng khiến cho không gian của sân vận động trở nên náo nhiệt.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho người hâm mộ, ban tổ chức đã bố trí rất nhiều quầy bán vé tại cổng nhà thi đấu.
Để phục vụ những người chưa mua được vé vào sân.
Mặc dù lưu lượng người và phương tiện rất đông, song không xảy ra tình trạng chen lấn, xô đẩy, ùn tắc cục bộ.
Công an tỉnh Phú Thọ đã xây dựng kế hoạch và ban hành nhiều điện chỉ đạo để chỉ đạo các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Và công an các huyện thành thị triển khai lực lượng bảo đảm an ninh trật tự khu vực luyện tập, thi đấu.
Nơi ăn nghỉ của các đội tuyển, quan chức thể thao.
Chủ động phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an, công an các địa phương liên quan, lực lượng quân đội trên địa bàn.
Nắm chắc tình hình từ xa và tại cơ sở, kịp thời phát hiện âm mưu, ý đồ của các thế lực thù địch, phản động.
Tội phạm lợi dụng SEA Games 31 để hoạt động chống phá Đảng, nhà nước, vi phạm pháp luật.
Phối hợp với công an thành phố Hà Nội, công an tỉnh Vĩnh Phúc, Hòa Bình, Yên Bái, Tuyên Quang.
Triển khai phương án phân luồng, phân tuyến giao thông từ xa, không để xảy ra ùn tắc và tai nạn giao thông tại khu vực thi đấu.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã chủ động tiến hành khảo sát, rà soát các tuyến điểm đường, tổ chức phân luồng từ xa để cho cái lưu lượng người phương tiện tham gia giao thông đến xem.

Bằng sự chủ động, linh hoạt trong triển khai phương án và bố trí lực lượng khoa học, Công an tỉnh Phú Thọ đã góp phần bảo đảm tuyệt đối an toàn các trận thi đấu bóng đá diễn ra trong ngày.
phục vụ người hâm mộ bóng đá cả nước có một bữa tiệc bóng đá trọn vẹn trên quê hương đất tổ